Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Hà Nam lần thứ 20, nhiệm kỳ 2020-2025 chính thức khai mạc với chủ đề.
Nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của Đảng bộ, phát huy sức mạnh đoàn kết toàn dân.
Đẩy mạnh đổi mới sáng tạo, huy động sử dụng hiệu quả mọi nguồn lực, xây dựng tỉnh Hà Nam phát triển nhanh và bền vững.
Phần đấu đạt mức phát triển khá của vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Tới dự và chỉ đạo đại hội có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Cùng tham dự có nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, các đồng chí bí thư Trung ương Đảng.
Đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Các đồng chí ủy viên Trung mương Đảng, đại diện lãnh đạo các ban đảng ở Trung ương, các đồng chí lão thành cách mạng.
Lãnh đạo chủ chốt của Ban Chấp hành Đảng bộ qua các thời kỳ, các bà mẹ Việt Nam anh hùng, các anh hùng lực lượng vũ trang.
Cùng 322 đại biểu chính thức, đại diện cho hơn 50 đảng viên trong toàn Đảng bộ Hà Nam.
Đồng chí Trương Thị Mai đã biểu dương những kết quả mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Hà Nam đã nỗ lực đạt được trong nhiệm kỳ vừa qua.
Và nhấn mạnh để thực hiện mục tiêu xây dựng tỉnh Hà Nam trở thành tỉnh phát triển khá của vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Đại hội cần thảo luận kỹ những hạn chế, phân tích rõ nguyên nhân, nhất là nguyên nhân chủ quan để có biện pháp khắc phục.
Hà Nam cần quan tâm chuyển dịch tiếp tục cơ cấu kinh tế hướng vào những ngành có giá trị gia tăng cao.
Giảm dần tỷ trọng nông nghiệp, lao động trong nông nghiệp làm cơ sở để nâng cao năng suất lao động, nâng cao chất lượng tăng trưởng.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Kinh tế của tỉnh Hà Nam duy trì tốc độ tăng trưởng cao, bình quân đạt 10,1% một năm.
Cơ cấu kinh tế chuyển dịch tích cực, thu ngân sách gấp 2,8 lần so với đầu nhiệm kỳ.
Thu hút đầu tư đạt kết quả tốt, tổng vốn đầu tư phát triển tăng bình quân 16,55% một năm.
Hà Nam thuộc nhóm các tỉnh đứng đầu về thu hút vốn FDI, thương mại, dịch vụ phát triển.
Tạo tiền đề để Hà Nam có thể trở thành trung tâm dịch vụ chất lượng cao cấp về y tế, giáo dục đào tạo và du lịch.